Bộ Tư pháp Mỹ vừa tiếp tục đưa ra thêm các cáo buộc hình sự mới đối với tập đoàn công nghệ Trung Quốc Huawei.
Theo đó, tập đoàn này bị cáo buộc âm mưu đánh cắp các bí mật kinh doanh từ các đối thủ cạnh tranh tại Mỹ.
Bằng cách chiêu mộ nhân sự của các công ty đối thủ tại Mỹ, đưa ra các chỉ thị.
Cũng như phần thưởng cho các nhân viên nào lấy được thông tin giá trị từ các đối thủ cạnh tranh.
Ngoài ra, Huawei cũng bị cáo buộc lắp đặt các thiết bị giám sát cho chính phủ Iran.
Để theo dõi và bắt giữ người biểu tình trong các cuộc biểu tình năm hai nghìn mười.
Cũng như khai gian về các hoạt động thương mại của mình tại Triều Tiên, vi phạm các lệnh trừng phạt của Mỹ.